Tại hội nghị khoa học thường niên Liên chi hội Da liễu Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 20 với chủ đề.
Cải tiến chất lượng trong chăm sóc và điều trị bệnh da liễu ngày 26 tháng 5.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Lưu Huỳnh Thanh Thảo, khoa thẩm mỹ da Bệnh viện Da Liễu Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thời gian qua, bệnh viện đã tiếp nhận nhiều trường hợp tai biến khi điều trị cắm đôi.
Trường hợp đầu tiên là bệnh nhân nữ 60 tuổi, trú tại thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng.
Bệnh nhân đến spa tại thành phố Đà Lạt để được tiêm mỡ vùng nọng cằm.
Sau tiêm 2 tuần, nốt tiêm sưng, sờ đau, bệnh nhân có dùng thuốc.
Tuy nhiên không giảm nên đến thăm khám tại Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm.
Bệnh nhân được chẩn đoán viêm mô mỡ dưới da sau tiêm tan mỡ nọng cằm.
Trường hợp thứ hai là bệnh nhân nữ 34 tuổi.
Người này mong muốn điều trị cằm đôi bằng cách tiêm tan mỡ nên đã đến một spa ở Đồng Nai.
Để được tiêm vào vùng cằm đôi.
Sau tiêm 2 ngày, bệnh nhân cảm thấy sưng đau nóng rát vùng tiêm nên đến thăm khám.
Tại khoa thẩm mỹ da Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm.
Bác sĩ siêu âm thấy bệnh nhân có tích tụ những ổ tụ dịch tại vùng nọng cằm.
Được chẩn đoán viêm áp xe sau tiêm tan mỡ điều trị cắm đôi.
Bác sĩ Thanh Thảo cho biết, nguyên nhân dẫn đến các tai biến như các trường hợp nêu trên.
Chủ yếu là do bệnh nhân được điều trị tại các cơ sở y tế, spa không được cấp phép.
Do người tiêm không phải là bác sĩ được đào tạo chuyên môn, kỹ thuật tiêm không đúng.
Tiêm vào các vùng nguy hiểm hoặc không đảm bảo quy tắc vô khuẩn khi điều trị.
Cằm đôi hay còn gọi là nọng cằm là tình trạng phổ biến xảy ra khi một lớp mỡ hình thành dưới cằm.
Xuất hiện một nếp gấp da giữa mặt và cổ, góc cổ mở rộng hơn 120 độ.
Thường đi kèm mất đường viền của đường viền hàm dưới và góc hàm.
Lớp mỡ dày lên, hình thành những nếp nhăn sâu tạo thành một hoặc nhiều cằm thửa.
Tình trạng cơ mặt chảy xệ, da trùng nhão ở cổ cũng là một trong những nguyên nhân gây nọng cằm.
Dù không gây nguy hiểm đến sức khỏe, nhưng nọng cằm có thể ảnh hưởng đến vẻ ngoài.
Theo thống kê, 78% người cho rằng sở hữu cằm đôi ít đáng yêu hơn.
Khảo sát của Hiệp hội Phẫu thuật Da liễu Mỹ năm 2017 chỉ ra rằng 73% số người được hỏi cảm thấy khó chịu vì cằm đôi.
Đó là lý do hầu hết cả nam và nữ có cằm đôi đều có nhu cầu điều trị nhằm giảm hoặc biến mất vùng dư thừa này.
Giúp khuôn mặt trở nên trẻ trung, thon gọn hơn.
Theo các bác sĩ, nguyên nhân chính dẫn đến hiện tượng này là lão hóa, thừa mỡ, co rút cơ cổ hay hội chứng Cushing.
Một dạng rối loạn nội tiết, nọng cằm còn hình thành do các thói quen hàng ngày bao gồm.
Ngồi gù lưng, dướn đầu, cúi cổ, ngồi sai tư thế khi sử dụng máy tính, điện thoại trong thời gian dài.
Không chỉ ảnh hưởng tới cột sống và xương khớp mà còn khiến da mặt và lớp cơ, mỡ, mô dưới da chảy xệ.
Theo trọng lượng dồn xuống phần cằm và cổ.
Vùng da quanh hàm dần lỏng lẻo, tích tụ mỡ, tăng kích thước, đường viền cổ trùng xuống, hình thành nọng cằm và các đường nhăn ở cổ.
Chống cằm, ôm má, thường xuyên chống cằm hay ôm má một bên khi nói chuyện, ăn uống khiến trọng tâm của khuôn mặt lệch sang một bên.
Cơ mặt và làn da mất dần tính đàn hồi do bị chèn ép, làm tăng nếp nhăn ở má, khóe mắt.
Nằm sấp, nằm nghiêng quá lâu khi ngủ, ngoài gây thêm áp lực cho tim và khó thở, tư thế nằm sấp khi ngủ còn.
Có thể thay đổi hình dạng khuôn mặt, mặt đè ép vào gối nệm trong nhiều giờ khi ngủ khiến mặt to bè sang hai bên, đường sống mũi lệch, dễ hình thành nếp nhăn khóe miệng, vùng mỡ dưới cằm lộ rõ hơn.
Đồng thời nằm nghiêng một bên xem điện thoại kéo dài có thể khiến cho da, cơ, mỡ dồn lệch sang phía bên bị tì đè. Tư thế ngủ tốt nhất là nằm ngửa.
Lối sống không lành mạnh, thức khuya, ngủ không đủ giấc, hút thuốc lá, uống nhiều rượu bia, ăn thức ăn nhiều dầu mỡ.
Cũng làm tích tụ mỡ, giảm độ đàn hồi của da và cơ.
Nguyên nhân cuối cùng là không chống nắng, da trùng nhão, nọng cằm là dấu hiệu lão hóa của da do ảnh hưởng của ánh nắng mặt trời.
Dưới tác động của tia UV, vùng da quanh cằm vốn đã mỏng càng dễ mất độ đàn hồi, xuất hiện nếp nhăn hơn.
Các bác sĩ khuyến cáo để ngăn nọng cằm, ngoài bỏ các thói quen nêu trên.
Nên sử dụng kem dưỡng ẩm, kem chống nắng và các sản phẩm chống lão hóa từ sớm để tăng độ đàn hồi, săn chắc da, hạn chế quá trình lão hóa.
Khi rửa mặt hàng ngày, nên massage mặt theo chiều từ dưới lên trên và từ trong ra ngoài để hạn chế da chảy xệ.
Đồng thời tập thể dục 45 phút mỗi ngày, trong đó nên lặp lại các động tác xoay trái, phải, ngửa cổ, cúi đầu để tăng sự săn chắc, đàn hồi cho da, cơ, vùng dưới hàm và cổ.